Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự sáng của truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ hai ngày 8 tháng 8, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Triển khai ứng dụng chữ ký số trong các cơ quan nhà nước tại Phú Yên. Quảng Bình chuyển

Hàn Quốc kêu gọi Trung Quốc lên án vấn đề Triều Tiên.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, tỉnh Phú Yên đang triển khai ứng dụng chứng thực điện tử và chữ ký số chuyên dùng trong hoạt động của các cơ quan nhà nước.
Nhằm thực hiện hiệu quả chiến lược cải cách, đơn giản hóa thủ tục hành chính theo lộ trình đến năm 2020.
Theo đó, tỉnh sẽ tăng cường sử dụng văn bản điện tử, hạn chế sử dụng văn bản giấy trong các cơ quan, đơn vị.
Thông qua việc sử dụng chữ ký số.
Từng bước tích hợp hệ thống chữ ký số và các phần mềm trong các ứng dụng công nghệ thông tin.
Góp phần đẩy mạnh việc trao đổi văn bản điện tử, phục vụ cải cách hành chính hướng tới chính phủ điện tử.
Năm 2017, Phú Yên sẽ triển khai cấp chứng thư số cho một số các chức danh.
tỉnh phú yên cũng phân bổ chỉ tiêu tổ chức kinh doanh trên địa bàn năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Bảo đảm hoàn thành 3 chỉ tiêu là 95% doanh nghiệp đăng ký sử dụng dịch vụ nộp thuế điện tử.
chín mươi năm giao dịch nộp thuế
Trong tháng được thực hiện bằng phương thức nộp thuế điện tử.
Số tiền nộp thuế trong tháng được thực hiện bằng phương thức điện tử.
Các chương trình trên nhằm đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Cải thiện chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Đang ở mức 55 trên 63 tỉnh thành trong cả nước.
đồng thời đáp ứng cho năm doanh nghiệp hai nghìn mười sáu
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội đến năm 2020 và sự hài lòng của người dân.
Thực hiện chính sách hỗ trợ cho người dân vùng đặc biệt khó khăn.
Tỉnh Quảng Ngãi đã quyết định hỗ trợ gần 133 tỷ đồng.
Mua thẻ bảo hiểm y tế cho người dân sống tại vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Và người dân đang sinh sống tại xã đặc biệt khó khăn vùng bãi ngang ven biển.
Tổng số người dân thuộc đối tượng hỗ trợ mua bảo hiểm y tế là 206.800 người.
Trong đó, 23.500 người sinh sống tại vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Được hỗ trợ hơn 15 tỷ đồng.
290 người sinh sống tại xã đặc biệt khó khăn.
Vùng bãi ngang ven biển được hỗ trợ gần 118 tỷ đồng.
Để việc hỗ trợ thẻ bảo hiểm y tế đến đúng đối tượng.
Tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo ngành lao động thương binh xã hội các huyện vùng biển, miền núi.
Ra soát, thống kê danh sách chính xác đối tượng thuộc diện để mua bảo hiểm y tế.
Việc hỗ trợ chi phí mua bảo hiểm y tế cho người dân vùng đặc biệt khó khăn.
Nhằm giúp bà con ở đây được hưởng các điều kiện khám chữa bệnh tốt hơn.
Bảo đảm chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân.
Tỉnh Bắc Kạn đang đầu tư hơn 30 tỷ đồng để mở mới tuyến đường từ xã Khang Ninh.
Vượt sông Năng vào xã vùng sâu vùng xa Cao Thượng thuộc huyện Ba Bể.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân xã Cao Thượng đi lại thuận tiện.
Phát triển kinh tế và tạo ra tuyến du lịch mới trong vườn quốc gia Ba Bể.
Tuyến đường được xây dựng ở vùng sâu, vùng xa, chạy trên địa hình phức tạp, đồi núi, sông suối.
Thời tiết thường xuyên có mưa nên việc thi công gặp nhiều khó khăn.
Hiện nay, chủ đầu tư Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng tỉnh Bắc Kạn.
Đang tích cực đôn đốc các nhà thầu tập trung nhân lực, thiết bị thi công để hoàn thành.
Đưa tuyến đường vào sử dụng từ cuối năm nay.
Thời gian vừa rồi thì cũng là do mưa gió, việc thi công cũng hơi gặp khó khăn.
Đợt tới thì điều kiện thời tiết nó ủng hộ thì sẽ dồn máy móc, nhân lực và nhân công vào để thi công.
Tuyến đường có nhiều đoạn chạy dọc sông Năng.
Qua bản làng của người dân tộc thiểu số. Khi đưa vào sử dụng sẽ tạo ra tuyến du lịch mới trong khu vực vườn quốc gia Ba Bể.
Đồng thời, tuyến đường sẽ tạo điều kiện cho nhân dân xã vùng sâu vùng xa Cao Thượng ra huyện Ba Bể thuận lợi.
Không phải đi đường 279 xa hơn hàng chục km so với trước đây.
Qua đó giúp thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội vùng sâu vùng xa này. Đối với lại cái cuộc sống người dân ở hai xã là xã Khang Ninh và xã Hòa Thượng, bởi vì là cái người dân đi lại dễ dàng và trong cái việc vận chuyển các cái hàng hóa người dân làm ra để đi thông thương các cái chợ như chợ Bản Tàu, chợ Bản Vài.
Tiện cho người dân sẽ góp phần vào phát triển kinh tế xã hội của người dân nó ổn định hơn. Trước đây, nhân dân xã Cao Thượng sang xã Khang Ninh và ngược lại phải đi đò vượt qua sông Năng, nguy hiểm đến tính mạng mỗi khi có mùa mưa lũ.
Từ cuối năm nay, tuyến đường hoàn thành, có cầu bắc qua sông Năng sẽ giúp nhân dân hai xã Cao Thượng và Khang Ninh đi lại thuận lợi.
Đẩy mạnh giao lưu hàng hóa để phát triển kinh tế. Tại thành phố.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Sản xuất đĩa lậu trái phép lớn nhất từ trước tới nay. Sau một thời gian điều tra theo dõi, rạng sáng ngày 8 tháng 7.
Đoàn kiểm tra liên ngành đã đột kích bất ngờ vào cơ sở có địa chỉ 151 đường Tô Ngọc Vân, quận 12, tp Hcm.
Qua kiểm tra, đoàn công tác phát hiện công nhân ở đây đang thực hiện các công đoạn sản xuất các loại đĩa bằng máy móc.
Thiết bị hiện đại, in sao các nội dung trái phép.
Làm việc với cơ quan chức năng, quản lý và công nhân ở đây khai nhận.
Công ty này hoạt động từ lâu với dàn máy sản xuất băng đĩa hiện đại có giá trị hàng triệu đô la Mỹ.
Mỗi ngày, cơ sở này có thể sản xuất khoảng 15 đĩa CD, DVD ca nhạc, hài kịch, phim truyện để tung ra thị trường tiêu thụ.
Để qua mặt cơ quan chức năng, chủ công ty chỉ cho công nhân làm việc từ 20 giờ đến rạng sáng hôm sau trong khu vực cách âm.
Sau đó âm thầm chuyển lên xe tải, giao hàng theo đơn đặt trước tại các ngã tư đường phố, rồi rời đi nơi khác.
Theo cơ quan chức năng, đây là cơ sở sản xuất đĩa lậu lớn nhất từ trước đến nay bị phát hiện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện vụ việc trên đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Liên quan đến sự cố sụt lún gây nên hố tử thần trên đường Trường Sa, quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Ngày 8 tháng 8, các lực lượng chức năng sẽ họp để có giải pháp thi công và ngay trong ngày sẽ bơm hút nước ra khỏi hố tử thần để thi công xác định nguyên nhân sụt lún.
Sau khi hố tử thần xuất hiện vào sáng ngày 4 tháng 8 và sau đó càng sụt lún nghiêm trọng.
Ban Quản lý Dự án Vệ sinh Môi trường Tp Hcm phối hợp với các chuyên gia đã nghiên cứu, xem xét hiện trường.
Tìm hiểu nguyên nhân vụ việc.
Lực lượng thi công sẽ sử dụng robot ép thủy lực để tiến hành đóng cừ nhằm không cho các vết nứt lan rộng.
Còn việc dùng robot ép thủy lực là do khu vực này nhà dân đông đúc nên để tránh rung động, ảnh hưởng nhà dân.
Dự kiến việc đóng cừ và dùng đá để len chặt giữa các phần cừ và phần đường sẽ xong trong ngày 7 tháng.
Trước buổi sáng mùng 8 tháng 8 sẽ trả lại phần đường cho các xe cộ lưu thông để hạn chế kẹt xe vì ngày đầu tuần xe cộ rất đông đúc.
Trong buổi sáng ngày 8 tháng 8.
Các bên sẽ họp để có giải pháp thi công tiếp theo.
Sau cuộc họp sẽ tiến hành bơm hút nước ra bên ngoài khỏi hố tử thần để triển khai thi công xác định nguyên nhân sụt lún.
Theo các chuyên gia, sự cố sụt lún trên đường Trường Sa là nghiêm trọng, có thể ảnh hưởng đến cả khu vực.
Và phải cần nhiều thời gian mới có thể khắc phục xong.
Còn tại Hà Tĩnh, do không được quy hoạch bài bản và đầu tư chắp vá.
Nên bệnh viện hạng 1 đa khoa tỉnh đang gặp nhiều khó khăn trong đầu tư mở rộng, nâng cấp bệnh viện.
Đáp ứng yêu cầu chăm sóc sức khỏe của hơn 1,3 triệu dân trên địa bàn.
Căn phòng tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu vốn là hai phòng làm việc của nhân viên.
Để tiết kiệm diện tích, phòng chỉ kê hai chiếc giường cùng một số máy móc cấp cứu.
Phòng tiếp nhận này cũng thành lối đi lại của người nhà bệnh nhân.
Còn các nhân viên phải kê bàn ghế làm việc ngoài hành lang.
Còn khi đông, bệnh viện phải tổ chức phân loại bệnh nhân ngay từ ngoài cổng hay ở hành lang.
Đến khu vực chạy thận, căn phòng điều trị không lớn được cải tạo từ 5 phòng làm việc nhân viên.
Đây cũng chính là thực trạng chung của các khoa phòng khác tại Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh. Hợp là được phân bổ cơ cấu 2 tầng với kế hoạch là 45 giường bệnh. Nhưng mà thực tế là hiện nay chúng tôi chỉ
Và phải đặt lên là phải thực hiện kế hoạch là 50 giường bệnh. Nhưng thực tế là do bệnh nhân quá đông, quá tải, cho nên chúng tôi đã phải đặt lên trong một tầng này là 105 giường.
Để đạt được 105 giường phục vụ cho bệnh nhân trong thời điểm hiện nay là chúng tôi phải rút phòng của nhân viên.
Cán bộ viên chức xuống và đồng thời chúng tôi phải cơi nới nhiều phòng bệnh ra.
Tại khoa truyền nhiễm, các phòng điều trị rất nhỏ, khoảng từ 12 đến 15 m hai trên một phòng.
Nhưng vẫn phải kê thêm giường để đảm bảo nhu cầu điều trị.
Mặc dù phải dùng cả hành lang để làm phòng điều trị.
Nhưng khoa vẫn phải dành 3 đến 4 phòng đặc biệt để điều trị cho bệnh nhân của trại giáo dưỡng Xuân Hà.
Do vậy, không chỉ góp phần tạo áp lực quá tải mà làm ảnh hưởng đến việc thăm khám.
Điều trị cũng như bảo đảm an toàn cho bệnh nhân và y bác sĩ.
Chủ trương lúc đấy là chỉ có xây một cái nhà 7 tầng, 48 tỷ xây một nhà 7 tầng đa khoa nghiệp vụ.
Và có một phần điều trị, tức là được khoảng có 170, 180 giường bệnh kèm theo cái nhà này.
Còn số còn lại là vẫn tận dụng 4 ngôi nhà cũ để mà làm.
Quyết định khi thiết kế là được phê duyệt thì là toàn bộ khu này cao nhất là 5 tầng.
Còn khu 4 tầng kia là nhà cũ xây dựng từ những năm 90, cải tạo lại để mà sử dụng.
Nhưng mà cũng rất là nan giải là bởi vì nó có những cái bộ phận nó quá yếu rồi.
Nhưng mà anh em cố gắng bằng mọi cách thiết kế rồi gia cố.
Rồi là nhờ sự giúp đỡ của sở xây dựng.
Là các cái đơn vị tư vấn người ta cố gắng làm cho mình thế nào để có cơ sở để sử dụng mà đạt hiệu quả cao nhất. Một là.
Phía trước đường Hải Thượng Lãn Ông.
Cái khu đất hiện nay thấy xây dựng nhà cho thuê.
Cái này là rất là bức xúc.
Thứ hai là trong cái đề án bệnh viện vệ tinh và xây dựng trung tâm ung bướu hạt nhân.
Thì đề án ODA ảo đang giai đoạn có thể khả thi.
Và phải xây dựng công trình trước để tiếp nhận trang thiết bị và khu điều trị thì không có chỗ xây.
Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hiện xung quanh bệnh viện.
Đang còn số diện tích đất có thể mở rộng được.
Trước thực trạng cấp thiết cần có khuôn viên đó.
Nếu có sự ủng hộ, hỗ trợ của tỉnh và các ban ngành liên quan.
Thì bệnh viện có thể nhận được số diện tích trên để mở rộng.
Lúc đó, bệnh viện mới có điều kiện xây dựng mới các khoa điều trị.
Cũng như thành lập các khoa mới có tính chuyên sâu cao.
Phục vụ tốt nhu cầu điều trị và chăm sóc sức khỏe 1,3 triệu dân trong tỉnh.
Cùng hàng vạn công nhân và chuyên gia làm việc tại Vũng Áng.
Một trong khu kinh tế lớn của khu vực. Ở phần tiếp theo của.
xã mai thủy có một trăm năm mươi bốn hectare diện tích đất nông nghiệp
Xã Mai Thủy có 154 hectare diện tích đất nông nghiệp, trong đó có 131 hectare diện tích trồng lúa.
Còn lại là đất tử địa do hệ thống tưới tiêu gặp nhiều khó khăn.
Để giúp bà con cải thiện đời sống.
Chính quyền địa phương đã mạnh dạn chuyển đổi diện tích đất lúa kém hiệu quả.
Sang trồng đậu xanh, bước đầu đã đem lại hiệu quả kinh tế cao. Về cái hiệu quả cái sản xuất ở đây thì trước kia chỉ là làm được một vụ lúa thôi.
Còn đến vụ thứ hai thì lấy tái sinh nhưng mà làm vụ tám thì chuột phá.
Mà làm tái sinh thì gần như không có thu nhập.
Sau khi đưa cái dự án về thì dân rất phấn khởi bởi vì có thu nhập rất cao.
Nếu mà tính bình quân đến thời điểm này.
Tuy rằng là có mất nhưng mà cũng đã đạt đến năng suất đến là khoảng 50, 50, 55 tạ trên một hecta rồi.
Cho nên dân rất là phấn khởi.
Hơn 15 hectare đất khô cằn trồng lúa kém hiệu quả sang.
Trồng đậu xanh trong hai vụ, bình quân mỗi hectare cho thu nhập từ 35 đến 38 triệu đồng một vụ.
Qua nhiều năm là cán bộ với nhân dân là loay hoay nhưng mà tìm chưa ra được cái hướng để chuyển đổi.
Vừa rồi là có cái gợi ý của phòng nông nghiệp.
Thì cán bộ hợp tác xã chúng tôi quyết tâm là đưa 15 hecta cái khu vực nương ở cũ vào cái chuyển đổi.
Thì bước đầu á là bà con cũng rất.
Hoang mang bởi vì rất khó làm.
Nhưng mà sau khi là phân tích rồi là cái tập huấn.
Thì bà con cũng nhất trí đồng thuận cao và đã cái tiến hành triển khai làm.
Thì bây giờ là cái hiệu quả để lại khá tốt.
Cùng với việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng từ diện tích đất lúa kém hiệu quả sang trồng đậu xanh.
Nhiều nơi trên địa bàn xã Mai Thủy cũng đã chú trọng phát triển nhiều mô hình sản xuất.
Trang trại chăn nuôi, trồng trọt có quy mô để giúp bà con tăng thu nhập.
Thời gian tới thì xã Mai Thủy cũng sẽ tiến hành là nhân rộng mô hình chuyển đổi diện tích đất lúa kém hiệu quả.
Sang trồng đậu xanh đến với một số hợp tác xã lớn trên địa bàn toàn xã.
Rồi tiến hành làm cái mô hình gà vườn cho làm thương hiệu của đối với là nhân dân của xã Mai Thủy.
Việc chính quyền địa phương biết việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi một cách linh hoạt.
Qua đó đã góp phần giải quyết việc làm.
Tăng thu nhập và cải thiện đời sống nhân dân.
Tuy nhiên, để việc chuyển đổi mang lại hiệu quả cao.
Địa phương cần có các phương án liên kết sản xuất gắn với chế biến và tiêu thụ nông sản.
Xây dựng cánh đồng lớn nhằm tránh tình trạng sản phẩm làm ra nhiều.
nhưng không có nơi tiêu thụ làm ảnh hưởng đến việc sản xuất của bà con.
Thưa quý vị và các bạn, qua 3 tháng thực hiện phong trào ký cam kết không sử dụng chất cấm trong chăn nuôi.
Từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2016, cả nước đã có hàng trăm nghìn hộ chăn nuôi đã.
Cực hưởng ứng, qua đó góp phần quan trọng giảm tình trạng vi phạm sử dụng chất cấm trong chăn nuôi hiện nay.
Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Qua thống kê tại 55 trên 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Trong 285.878 hộ đã ký cam kết, có 276.065 hộ chăn nuôi, chiếm 96,4%.
Và 9.813 hộ thuộc đối tượng khác có liên quan như hộ kinh doanh thức ăn chăn nuôi.
Hộ kinh doanh thuốc thú y và giết mổ gia súc gia cầm chiếm ba tám.
Trong việc triển khai ký cam kết không sử dụng chất cấm trong chăn nuôi.
Nhiều tỉnh đã có sự sáng tạo, bên cạnh việc tuyên truyền để người chăn nuôi tham gia ký cam kết.
Đã vận động các đối tượng kinh doanh buôn bán thức ăn chăn nuôi, giết mổ gia súc gia cầm cùng tham gia.
Qua đó đã mang lại niềm tin cho người tiêu dùng. Nhưng quan trọng hơn.
Đã giúp làm giảm rõ rệt các vi phạm sử dụng chất cấm trong chăn nuôi tại các địa phương.
Theo thống kê của Cục Thú y, tháng 5 năm 2000.
Có 1,31% số mẫu được kiểm tra phát hiện sử dụng chất cấm tại các địa phương.
Đến tháng 6 năm 2016, đối với chất cấm sabutamol.
Chỉ phát hiện có 2 mẫu ở Bình Dương trên tổng số 985 mẫu.
Như vậy là chỉ còn 0,2%, giảm tới 9,6% so với tháng 1 năm 2016.
Liên quan đến dự án nâng mặt đường Kinh Dương.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu hạ thấp vỉa hè, hạ thấp cao độ xuống 10 cm.
Cụ thể, đối với những đoạn đã thi công thảm bê tông nhựa.
Đơn vị thi công tiếp tục triển khai hoàn thiện mặt đường theo thiết kế được duyệt.
Điều chỉnh giảm cao độ vỉa hè khoảng 10 cm tại vị trí sát nhà dân.
Đối với những đoạn chưa thi công thảm bê tông nhựa.
Điều chỉnh hạ độ cao mặt đường 25 cm so với thiết kế đã duyệt.
Về cơ chế, chính sách hỗ trợ cho các hộ dân bị ảnh hưởng từ dự án trên.
Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm xem xét đề xuất của Ủy ban nhân dân quận Bình Tân.
Báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố trong thời gian sớm nhất.
Kỳ thi đánh giá năng lực đợt 1 được tổ chức bởi Đại học Quốc gia Hà Nội đã diễn ra vào đầu tháng 5 vừa qua.
Mới đây thì hơn 10.000 thí sinh cũng đã bắt đầu bước vào kỳ thi đánh giá năng lực đợt 2.
Kéo dài từ ngày năm đến ngày 15 tháng.
Trong đợt 2 này, Đại học Quốc gia Hà Nội xét tuyển bổ sung đối với các thí sinh dự thi.
Đánh giá năng lực và đánh giá ngoại ngữ.
Trong kỳ thi đánh giá năng lực đợt 2 này, có 10.720 lượt thí sinh đăng ký dự thi.
Bài thi đánh giá năng lực và 3.525 lượt thí sinh đăng ký dự thi bài thi đánh giá năng lực ngoại ngữ.
Với số lượng thí sinh như vậy, Đại học Quốc gia Hà Nội đã huy động hơn 349 cán bộ tham gia tổ chức.
và coi thi tại 7 tỉnh, thành phố.
Kết quả bài thi đánh giá năng lực có giá trị để đăng ký xét tuyển vào Đại học Quốc gia Hà Nội.
Và các trường đại học, cao đẳng không thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội có công bố sử dụng kết quả bài thi đánh giá năng lực.
Và đã được Đại học Quốc gia Hà Nội đồng ý để xét tuyển.
Kết quả bài thi đánh giá năng lực được bảo lưu trong thời gian 24 tháng kể từ ngày thi.
Về làng biển xã Bình Minh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, nơi bị ảnh hưởng nặng nề của bão Chanchu.
Hỏi em Vương Thị Dung, ai cũng biết, bởi Dung là cô gái trẻ bị bại liệt.
Và chưa qua trường lớp sư phạm nào nhưng lại trở thành cô giáo đặc biệt.
Ở làng biển Chăn Chu.
Gần 10 năm lặng lẽ trôi qua, lớp học miễn phí của em đã góp phần chắp cánh ước mơ.
Cho hàng trăm đứa trẻ nghèo ở làng trài ven biển của miền Trung.
Khi đang học lớp 11, Dung bất ngờ phát bệnh viêm tủy, bị liệt toàn thân nên việc học đành dang dở.
Sau một năm kiên trì luyện tập, Dung đã tự ngồi dậy và cầm được bút.
Từ đó em mở dạy lớp miễn phí các môn toán văn tiếng Anh từ lớp 10 trở xuống cho các trẻ em nghèo trong xóm.
Cách dạy học của Dung cũng rất sáng tạo, không theo khuôn mẫu.
Nên các em dễ tiếp thu và tiến bộ lên thấy rõ.
Con học đã 6 năm rồi, từ năm lớp 1 tới bây giờ thì con thấy học cô Dung rất là dễ hiểu.
Những bài khó cô Dung luôn tận tình giảng dạy cho con.
Mấy năm liền con học sinh giỏi. Con rất biết ơn cô.
Thơ mình từng trải qua những năm tháng khốn khó, hơn ai hết là em cũng rất là đồng cảm với sự khó khăn của những em quê hương mình.
Em chỉ dạy là cho những bạn đặc biệt khó khăn thôi. Sau này thì.
Nhờ sự nỗ lực của mình và các nỗ lực của các em.
Cho nên quá trình học tập các em đã tiến bộ rất nhiều.
Hiện tại là lớp học của em bây giờ đã được khoảng gần 80 em.
Nhà nghèo, cha quanh năm đi biển nên chị em Dung lớn lên với bàn tay chăm sóc của mẹ.
Từ khi em mắc bệnh, mẹ em cũng đành gác lại công việc hàng ngày.
Để đưa con gái đi khắp nơi điều trị bệnh.
Cái niềm vui của con dạy thì cô gia đình cũng rất là mừng, dạy nó là vươn lên được.
Thì cũng đỡ được cái khó khăn.
Cho phần đồ cho con cũng mang muốn cho con đi đứng được.
Chứ còn nói chứ ngồi miết chỗ thấy cũng tội.
Không chỉ dạy học miễn phí, Dung còn lên Facebook vận động xin cặp sách.
Bàn ghế, sách vở, chuyện cho trẻ em.
Đến nay Dung đã xin được gần 5 kệ sách với gần cả nghìn cuốn sách.
chuyện để giúp các em nâng cao kiến thức.
Trong quá trình dạy học thì em cũng đã được giúp đỡ rất nhiều.
Từ đoàn viên thanh niên của huyện đoàn, của các mạnh thường quân.
Nhất là những người anh chị em đã đồng hành giúp đỡ em và các em nhỏ.
Mong muốn là trong tương lai mình có thể giúp được nhiều em hơn nữa.
Không chỉ ở trong xã mình mà còn có thể là các bạn ở xã khác.
Cách đây có cái năm á, em Dung đã mở cái lớp học tình thương.
Mà ở đây nó thì chủ yếu là em kèm cạp cho những cái gia đình mà có con em chết trong cơn bão Chanchu.
Gần đây em kèm cặp thêm một số em không phải con Chân Chu nữa.
Em dạy bằng cái tâm của em, không có đòi hỏi tiền bạc gì hết.
Cũng mong các cấp các ngành quan tâm hỗ trợ bàn ghế, máy móc.
Để em có cái dụng cụ để mà em được mở rộng.
Để tạo điều kiện giúp đỡ cho các em đó.
Dẫu cuộc đời không may mắn, nhưng Dung không đầu hàng số phận.
Ngày ngày cô giáo đặc biệt này đã mang lại con chữ cho những học sinh nghèo ở làng biển Chan Chu.
Với việc làm ý nghĩa này, Dung vinh dự được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tặng bằng khen.
Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác.
Và sự vận động kịp thời này đã giúp Dung tiếp tục vượt qua số phận và cố gắng sống có ích cho xã hội.
Sáng ngày 7 tháng 8 tại Ủy ban Nhân dân.
Thị trấn Nghèn, Ủy ban nhân dân huyện Can Lộc, Hà Tĩnh tổ chức lễ đón nhận bằng chứng nhận kỷ lục Việt Nam.
Tôn vinh giá trị nội dung kỷ lục họ Ngô Trảo Nha, dòng họ 18 quận công.
Nhà thờ họ Ngô Trảo Nha nằm ở thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc, là một trong những dòng họ Thế Việt.
Khoảng thế kỷ 15, họ Ngô mới tới vùng đất này sinh cơ lập nghiệp và nhanh chóng trở thành một cự tộc võ thần.
Từ đời thứ hai đã có người mở đầu công nghiệp với chức tổng binh Thái Nguyên Ngô Phúc Hải.
Ngày 14 tháng 7 năm 2016, Tổ chức Kỷ lục Việt Nam đã xác lập kỷ lục Việt Nam cho họ Ngô Trảo Nha, dòng ngô nước với ba nội dung.
Dòng họ có nhiều quận công nhất với 18 vị.
Dòng họ có nhiều đời liên tiếp được phong tước quận công với 8 đời, từ đời thứ 5 đến đời thứ 12.
Dòng họ có ba anh em ruột được phong tước quận công cùng một ngày, đồng nhật đồng phong.
Tiếp tục chương trình, Bỉ điều tra về khả năng khủng bố trong vụ tấn công cảnh sát.
Hàn Quốc kêu gọi Trung Quốc lên án vấn đề Triều Tiên.
Trả lời phỏng vấn báo giới, Ngoại trưởng Áo Sebastian Kurz lên tiếng phản đối các bước đi giúp Thổ Nhĩ Kỳ tiến gần hơn với việc gia nhập EU.
Theo đó, thì Ngoại trưởng Áo nêu rõ ông không đồng tình với việc mở ra các chương trình mới trong tiến trình đàm phán giúp Thổ Nhĩ Kỳ gia nhập Liên minh châu Âu EU.
Ông Kurz cho biết đã đề cập vấn đề này lên Hội đồng Ngoại trưởng các nước thành viên Liên minh châu Âu EU, vốn chịu trách nhiệm trong việc mở ra chương đàm phán mới với Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngoại trưởng Áo nhấn mạnh nước này sẽ cố gắng thuyết phục chính phủ các nước thành viên của Liên minh châu Âu ngăn chặn các cuộc đàm phán gia nhập khối của Thổ Nhĩ Kỳ.
Tuyên bố này của ông Kuser được đưa ra sau khi Thủ tướng và Bộ trưởng Quốc phòng nước này lên tiếng chỉ trích Thổ Nhĩ Kỳ liên quan đến các hoạt động trấn áp của nước này sau cuộc đảo chính bất thành đêm 15 tháng 7 vừa qua.
Theo đó, Áo cho rằng tiêu chuẩn dân chủ của Thổ Nhĩ Kỳ không phù hợp với EU, do đó nước này không đủ tiêu chuẩn gia nhập EU.
Das Bundesverfassungsgericht vor der Veranstaltung verboten. Áo tuyên bố sẽ đưa vấn đề này ra bàn bạc tại hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu vào ngày 16 tháng 9 tới.
Thủ tướng Bỉ Charles Michel thông báo đã mở một cuộc điều tra về khả năng khủng bố trong vụ tấn công bằng dao trước đó một ngày ở thành phố Charleroi, khiến hai nữ cảnh sát bị thương.
Phát biểu với các nhà báo, Thủ tướng Michel dẫn lời các công tố viên liên bang đã mở một cuộc điều tra về động cơ khủng bố trong vụ việc dựa trên một số chi tiết cụ thể.
Trước đó ngày 6 tháng 8 đưa tin hai nữ cảnh sát đã bị thương sau khi một người đàn ông tấn công bằng dao gần một đồn cảnh sát ở thành phố Charleroi.
Đối tượng này sau đó đã bị bắn chết. Vụ tấn công trên diễn ra trong thời điểm Bỉ, nơi có trụ sở chính của EU và NATO, đang được đặt trong tình trạng báo động cấp 3.
Đây là mức cảnh báo tình trạng nghiêm trọng về mối đe dọa có khả năng xảy ra tấn công khủng bố.
Phủ Tổng thống Hàn Quốc cũng vừa ra tuyên bố kêu gọi Trung Quốc nêu vấn đề về các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên, thay vì lên án quyết định của Hàn Quốc và Mỹ về việc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối tại Hàn Quốc.
Sunday urged Beijing to end a search on North Korea's nuclear missile progress South Korea. Ngoài việc gọi những lời phê phán trên là bất hợp lý, tuyên bố của phủ Tổng thống Hàn Quốc còn kêu gọi 6 nghị sĩ của đảng đối lập xem xét lại kế hoạch của họ về việc thăm Trung Quốc từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 8 tới để thảo luận vấn đề THAAD với các quan chức chủ nhà. China's state-run media has been reporting the missile defense upgrade decision is the cause of Pyongyang's recent provocations, when in fact Pyongyang has already
Sau khi đọc tuyên bố trên, thư ký của Tổng thống phụ trách các vấn đề công chúng Hàn Quốc Kim Sung-woo nhấn mạnh rằng truyền thông Trung Quốc đang sai lầm khi cáo buộc rằng quyết định của Seoul về việc triển khai THAAD là nguyên nhân dẫn đến việc Triều Tiên thực hiện liên tiếp nhiều vụ phóng tên lửa đạn đạo và các hành động khiêu khích quân sự khác. Missiles this year alone, before and after the THAAD announcement. Presidential office also urged opposition lawmakers to reconsider their plan. Closely coordinated with the Party are set for a 3-day trip to China on Monday. Part of the itinerary understanding.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte hôm nay công bố danh sách khoảng 160 quan chức và cựu quan chức nước này bị cáo buộc dính líu đến việc buôn bán ma túy bất hợp pháp.
Ông Duterte, việc công khai danh tính những quan chức dính líu đến ma túy là nhằm thông báo cho người dân biết tình hình của quốc gia.
Phát biểu trong chuyến thăm căn cứ quân đội tại thành phố Davao, Tổng thống Rodrigo Duterte cho biết đây là danh sách những người đã phá hủy đất nước, đồng thời khẳng định những đối tượng này sẽ phải đối mặt với sự xét xử của tòa án.
Trong danh sách này có 7 thẩm phán và 3 nghị sĩ cùng nhiều quan chức cảnh sát và quân đội.
Ông Duterte khẳng định việc công khai danh tính của những quan chức dính líu đến ma túy là nhằm thông báo cho người dân biết tình hình của quốc gia.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte từng tuyên bố sẽ không nương tay trong cuộc chiến chống ma túy và sẽ không để tội phạm hủy hoại đất nước.
Theo ước tính, chỉ trong vòng một tháng sau khi ông Duterte nhậm chức, hơn 400 người buôn bán ma túy đã phải bỏ mạng và hơn 4.400 người khác bị bắt giữ trong các chiến dịch truy quét của lực lượng chức năng Philippines.
Truyền thông Trung Quốc đưa tin.
Nước này lần đầu tiên vừa công bố thông tin về những dự án nghiên cứu thiết bị quân sự trên một trang thông tin mua sắm vũ khí chính thức.
Nhằm khuyến khích sự cạnh tranh của lĩnh vực từng nằm trong vòng bí mật này.
Theo đó, vụ mua sắm của Bộ Phát triển Trang bị thuộc Quân ủy Trung ương Trung Quốc và các cục trang bị thuộc Lục quân và Hải quân Trung Quốc.
Đã công bố hơn 800 dự án sẽ nhận được nguồn kinh phí đầu tư là 3,7 tỷ nhân dân tệ, tương đương với 557,2 triệu đô la Mỹ.
Quân đội sẽ tiếp tục cập nhật thông tin trên trang mạng.
Có địa chỉ wn.mil.cn vốn được công bố hồi tháng 1 năm ngoái trong một động thái nhằm mở rộng lĩnh vực quốc phòng của Trung Quốc.
Cho các doanh nghiệp tư nhân và thúc đẩy sự cạnh tranh trong công tác mua sắm quân đội.
Truyền thông Anh vừa công bố kết quả điều tra cho biết một băng nhóm người Romania đang buôn lậu vũ khí quân sự từ Ukraine vào Tây Âu và Trung Đông.
Một trong những thành viên của băng nhóm trên được hãng tin tức Sky News dẫn lời xác nhận.
Sẽ vận chuyển vũ khí từ Ukraine cùng với đạn dược với số.
Băng nhóm này được cho là sẵn sàng bán vũ khí cho bất cứ ai muốn mua, dù đó là kẻ cướp ngân hàng hay một kẻ giết người hàng loạt hoặc phần tử khủng bố.
Theo các thành viên của băng nhóm trên, vũ khí được buôn lậu từ Ukraine vào Romania, sau đó được một nhóm khác chuyển tới Tây Âu và Trung Đông.
Những vũ khí này được cho là có chất lượng cao.
Thông tin trên được đưa ra trong bối cảnh cảnh báo an ninh được nâng cao ở châu Âu sau khi mới xảy ra một số vụ tấn công khủng bố tại khu vực này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.